Thưa quý vị, liên quan tới việc thực hiện di rời 79 tuyến xe khách liên tỉnh đến bến xe miền Đông mới.
Theo kế hoạch giai đoạn 2 của Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm thì có khoảng 600 đầu xe khách tập trung hoạt động tại bến mới.
Tuy nhiên, hiện chỉ có khoảng một nửa số xe này có mặt tại đây.
Vậy số xe còn lại đã đi đâu và vì sao lại có tình trạng này?
Phóng viên truyền hình Công an Nhân dân đã có ghi nhận xung quanh vấn đề này.
Và những ghi nhận này cũng thay cho lời kết của bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Bến xe miền Đông cũ tại quận Bình Thạnh đã hoạt động suốt hàng chục năm qua.
Do đó, việc đi lại của người dân đã quá quen thuộc, nên khi di dời ra địa điểm ở Thủ Đức.
Đã gây ra sự bỡ ngỡ nhất định cho một số hành khách.
Với chủ trương đúng đắn nhằm kéo giảm tình trạng ùn tắc giao thông trong nội đô.
Nên đây cũng là điểm cộng trong đảm bảo trật tự an toàn giao thông của tp hcm.
Tuy nhiên, đối với hành khách thì đang còn nhiều ý kiến trái chiều.
Tốt hơn là ở bên bến xe cũ. Tại vì bên bến xe cũ em qua thì thường gặp ùn tắc giao thông rất là nhiều. Còn bên đây thì đường quốc lộ 9 em chạy qua bên Grab đặt chạy qua thì rất là thuận lợi, không có gặp ùn tắc giao thông. Theo báo cáo của đơn vị quản lý.
Vận hành bến xe miền Đông mới kể từ khi thực hiện giai đoạn 2.
Thì đơn vị mới tiếp nhận được khoảng một nửa trong tổng số 600 xe phải di dời.
Số còn lại đang là bí ẩn.
Về điều này, lãnh đạo Sở Giao thông Vận tải tp Hcm thông tin.
Trong khoảng 300 xe không vào bến xe miền Đông mới thì có 160 xe đã xác định được nơi đến.
Khoảng 140 xe còn lại thì không loại trừ đang hoạt động kiểu xe dù bến cóc.

Là có một số xe, nhà xe không chấp hành cái việc di dời.
Thực hiện sai quy định, đó là không vào bến nhưng đến một số cái địa điểm tập kết để mà đón khách.
Xung quanh vấn đề này, nhiều chuyên gia cho rằng việc di dời xe khách ra hoạt động tại bến mới.
Là hoàn toàn phù hợp với bài toán giải quyết ủng tắc ở khu vực bến xe miền Đông cũ.
Và cho cửa ngõ phía đông tp hcm.
Song các hệ sinh thái.
Liên kết tiện ích, tạo sự tiện lợi hấp dẫn nhằm lôi cuốn hành khách và doanh nghiệp vận tải.
Thì đang có khiếm khuyết lớn, cần phải sớm được bổ sung.
Trong đó, phương tiện di chuyển hai chiều từ bến xe mới vào nội đô và cơ sở lưu trú ngắn hạn là rất quan trọng.
Cái hệ sinh thái nó rất là quan trọng.
Ở chỗ đó là chúng ta đừng quên là cái lượng người nhập cư ở thành phố Hồ Chí Minh rất là cao.
Và cái lượng mà khi mà lượng nhập cư ở thành phố Hồ Chí Minh rất là cao đó thì nó nảy lên cái nhu cầu.
Là cái người làm việc ở đây, cuối tuần người ta chạy về quê, người ta thăm gia đình ở miền Đông chẳng hạn.
Hay là những cái người cha mẹ, anh em, bà con gì ở dưới lên đây để thăm.
Thì như vậy đó, nó sẽ có cái lựa chọn là khi họ lên đây á, thì một là họ muốn là từ cái bến xe miền Đông đó.
Nó sẽ có một cái mạng lưới giao thông công cộng nó tỏa đi khắp nơi trong thành phố.
Đó là giao thông rẻ tiền nhất, phải không ạ?
Và nó phục vụ, điều này chúng ta chưa có, đúng không?
Cái mạng giao thông công cộng mà giống như là một trung tâm xe buýt á, tỏa đi khắp nơi trong thành phố.
Chúng ta phải làm cái chuyện này.
Đồng ý quan điểm này, lãnh đạo Sở Giao thông Vận tải thành phố cho biết.
Đơn vị quản lý vận hành bến xe miền Đông mới cũng đang gặp khó khăn trong vấn đề này.
Và trong thời gian phục vụ hành khách dịp Tết tới đây sẽ có bổ sung khu vực chờ có phục vụ ăn uống.
Đồng thời, lãnh đạo Sở Giao thông Vận tải cũng mong muốn người dân cần làm quen trong giai đoạn này.
Bởi khi tuyến đường sắt Metro số 1 hoàn thành, sẽ có thêm nhiều tuyến xe buýt tăng cường kết nối vào bến xe mới.
Sẽ thành chuỗi kết nối giao thông. Từ đó, việc đi lại của người dân sẽ nhanh chóng và thuận lợi hơn nhiều.